Đoàn công tác của Chính phủ do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu cùng Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và các bộ ngành đã đến thăm làm việc với Đại học Huế nhằm tìm ra hướng đi mới và tổ chức lại mô hình quản lý của trung tâm đào tạo đại học lớn nhất miền Trung và Tây Nguyên.
Sau khi nghe lãnh đạo Đại học Huế báo cáo những thành tựu đạt được cùng các kiến nghị đề xuất của các giáo sư tiến sĩ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao những kết quả mà Đại học Huế đạt được, đồng thời chỉ ra một số hạn chế mà Đại học Huế cần khắc phục như tỷ lệ đầu ra việc làm của sinh viên ở một số ngành chưa cao, đào tạo phải gắn với nhu cầu thị trường lao động, định hướng nghiên cứu cần rõ nét hơn, hoạt động sáng tạo khởi nghiệp cho sinh viên chưa mạnh.
Cơ sở vật chất thiếu đồng bộ. Thủ tướng đề nghị Đại học Huế và các trường thành viên tăng cường kết nối với các nhà tuyển dụng trong đào tạo của trường, tổ chức các chương trình hướng nghiệp, chú trọng nâng cao năng lực chuyên môn, đạo đức nghề nghiệp của cán bộ giảng viên, đẩy mạnh hợp tác quốc tế.